Vâng thưa quý vị, Hà Tĩnh vừa ghi nhận thêm 5 người trong một gia đình ở tổ dân phố 6.
Thuộc thị trấn Thạch Hà, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh dương tính với covid mười chín.
Những ca bệnh này có liên quan đến khu vực siêu lây nhiễm là bãi tắm biển Xuân Hải.
Thuộc huyện Lộc Hà. Như vậy là đến thời điểm này, Hà Tĩnh đã có 47 trường hợp dương tính.
Với covid mười chín, trong đó riêng hiện huyện Hương Sơn là 9 người.
Và ngày hôm nay, lãnh đạo UBND tỉnh Hà Tĩnh đã trực tiếp xuống huyện Hương Sơn.
Để kiểm tra về công tác phòng chống dịch COVID mười chín tại địa phương này.
Tỉnh Hà Tĩnh đã ban hành quyết định cách ly toàn bộ khu vực thôn 1 xã Sơn Trường.
Gồm 51 hộ, 188 nhân khẩu và cách ly khu vực thuộc thôn Đại Vường, xã Sơn Phú.
Và tổ dân phố 4, 6 thị trấn Phố Châu gồm 74 hộ gia đình, 251 nhân khẩu.
Từ mười tám h ngày mười hai tháng 6, lập 5 chốt liên ngành kiểm soát người và phương tiện.
Ra vào các tuyến đường tại khu vực phong tỏa.
Công an huyện Hương Sơn huy động 35 cán bộ chiến sĩ kiểm soát an ninh trật tự.
Tại 5 chốt phong tỏa và phối hợp với các lực lượng chức năng tiến hành truy vết F1, F2.
Ban giám đốc công an tỉnh đã điều động 20 cán bộ chiến sĩ công an huyện Đức Thọ.
Tăng cường cho công an Hương Sơn phòng chống dịch.
Làm việc với lãnh đạo huyện Hương Sơn, Chủ tịch UBND tỉnh Hà Tĩnh yêu cầu chính quyền huyện Hương Sơn.
Tập trung lực lượng phong tỏa khu vực có bệnh nhân dương tính, tiến hành truy vết F1, F2, F3.
Lực lượng y tế tập trung huy động lực lượng đảm bảo quân số phòng dịch hiệu quả.
Biểu dương tinh thần cố gắng nỗ lực của cán bộ chiến sĩ công an tại các chốt kiểm dịch.